Theo báo cáo tổng kết 10 năm xây dựng nông thôn mới của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Vùng đồng bằng sông Kiểu Long hiện có gần 50% xã đã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Trong đó có 4 trên 13 tỉnh đã đạt vượt mục tiêu xã nông thôn mới được Thủ tướng Chính phủ giao.
Gồm Tiền Giang, An Giang, Kiên Giang và Bạc Liêu.
Những kết quả này đã góp phần chuyển dịch cơ cấu kinh tế nông thôn, nâng cao thu nhập cho người dân.
Trong đó có nhiều tiêu chí đạt và vượt so với chỉ tiêu như tiêu chí quy hoạch.
Tiêu chí thủy lợi, tiêu chí cơ sở hạ tầng thương mại nông thôn, tiêu chí nhà ở dân cư.
Các cấp ủy Đảng, chính quyền đang vào cuộc rất là quyết liệt.
Cũng thể hiện được vai trò cái làm chủ của người dân ở các mức độ khác nhau.
Thành tựu chúng ta đạt được cũng rất là lớn.
Thứ nhất là các cái chỉ tiêu mà đã giao cho vùng của chúng ta thì.
Các địa phương, các tỉnh là thực hiện rất là tốt.
Nếu như năm 2010 là cả hai vùng này.
Chưa hề có một xã nào được công nhận nông thôn mới cả.
Thì cho đến tháng 8 2019 ấy, Đông Nam Bộ thì có 70%.
Đồng bằng sông Cửu Long thì có 44.
Tuy cái vùng Tây Nam Bộ là cái tổng số xã thì thấp hơn mức bình quân của cả nước.
nhưng có một chi tiết này

Chí mỗi xã mà đạt được ấy, thì cả Đông Nam Bộ và đồng bằng sông Cửu Long.
Thì đều cao hơn mức bình quân chung của cả nước.
Hiện vùng đồng bằng sông Cửu Long đã chuyển dịch cơ cấu sản xuất nông nghiệp.
Theo đúng hướng sang thủy sản, trái cây, lúa.
Từng bước hình thành các vùng sản xuất tập trung quy mô lớn.
Chuyên canh nông sản chủ lực gắn với chế biến nâng cao giá trị gia tăng.
Từ những mô hình kinh tế hiệu quả này đã góp phần đưa thu nhập.
Cũng như mức sống của người dân nâng cao rõ rệt so với 10 năm trước. Đó thì mình hết sức là mừng và phấn khởi là khi là thay cũ đổi mới từ xưa tới nay nó.
Hoàn thành nhiệm vụ mục tiêu đề ra đến năm hai nghìn hai mươi.